Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn hỏa tốc yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam thực hiện một số biện pháp ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Từ Hà Nội và tp hcm đối với các địa phương, bắt đầu từ giờ ngày hôm nay, 30 tháng 3.
Cụ thể, từ 0 giờ ngày 30 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 4, tất cả các hãng hàng không sẽ chỉ được khai thác một chuyến một ngày.
Với chặng bay Hà Nội Hồ Chí Minh và ngược lại.
Các đường bay như Hà Nội tới Đà Nẵng, Phú Quốc và ngược lại cũng chỉ được thực hiện với tần suất một chuyến một ngày một đường bay.
Tương tự với đường bay Thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng, Phú Quốc và ngược lại.
Đặc biệt, dừng toàn bộ các chuyến bay trên các đường bay nội địa còn lại đi và đến Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị Cục Hàng không chỉ đạo các cảng vụ phối hợp với chính quyền địa phương.
Rà soát việc cách ly tổ bay người nước ngoài, đảm bảo thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tuân thủ các quy trình, quy định về phòng và chống dịch lây lan của Bộ Y tế.
Giám sát việc khai báo y tế điện tử bắt buộc của khách hàng trước khi lên tàu bay.
Yêu cầu các hãng hàng không đảm bảo khách hàng trước khi lên tàu bay phải thực hiện khai báo y tế điện tử bắt buộc.